Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe đầu kéo container với hai xe hơi vừa xảy ra tại xã Nghi Yên, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vào chiều ngày hôm qua, khiến 7 người phải nhập viện. Vào thời điểm trên, xe đầu kéo mang biển kiểm soát 36C 08916 kéo theo xe.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé